Dịch COVID-19 bùng phát tại Trung Quốc khiến cho thành phố Bắc Kinh phải đưa ra lệnh hạn chế tụ tập đông người.
Trong khi đó thì mùa hoa đào nở đang đến gần, khiến cho nhiều người cảm thấy tiếc nuối.
Vì có thể sẽ bỏ lỡ cơ hội chiêm ngưỡng cảnh đẹp hiếm thấy trong năm.
Nắm bắt được tâm lý này, một khu vườn bách thảo đã triển khai hình thức tour du lịch trực tuyến.
Giúp cho du khách có thể ngắm hoa đào ngay tại nhà của mình.
Mặc dù đã đóng cửa từ ngày 24 tháng 1 để phòng dịch covid mười chín.
Nhưng vườn Bách Thảo Thượng Hải Chen Shan vẫn chia sẻ hình ảnh và video của mình trên các nền tảng truyền thông xã hội Trung Quốc.
Do dịch Covid-19 mà người dân ở nhà nhiều hơn là ra đường.
Vườn Bách Thảo Trân San chúng tôi nghĩ rằng mình phải có trách nhiệm và nghĩa vụ đưa cảnh đẹp tới với người dân.
Chính vì vậy mà chương trình này ra đời.
Nhân viên vườn bách thảo sẽ quay trực tiếp hình ảnh cây hoa anh đào trong vườn.
Họ dẫn người xem đến với những cảnh quan đẹp mắt.
Đồng thời trò chuyện và chia sẻ kiến thức về vườn thực vật phong phú.
Kawazu Kakura, một trong những loài hoa anh đào lớn và nở hoa sớm nhất ở Thượng Hải.
Đang nở rộ trên khu vực rộng 6.000 m hai của khu vườn.
Dự án độc đáo này được rất nhiều người tại Trung Quốc đón nhận.
Đại diện vườn Bách Thảo cho biết mỗi mùa hoa anh đào nở.
Khu vườn thường đón khoảng 100.000 lượt du khách mỗi ngày.
Nhưng năm nay do dịch mà họ buộc phải đóng cửa để tránh virus lây lan.
Họ hy vọng hình ảnh vườn hoa nở rộ sẽ là nguồn động viên cho người dân.
Trong những ngày dịch bệnh diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.